Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Báo Nhân dân đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ ba.
Giai đoạn 2020-2025. Dự đại hội có đồng chí Điều Cré, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong những năm qua, báo Nhân dân đã tổ chức các phong trào thi đua thường niên.
Và các phong trào thi đua trong từng sự kiện bám sát các nhiệm vụ chính trị được giao.
Toàn thể cán bộ, phóng viên ngày càng nhận thức đầy đủ hơn về ý nghĩa, vai trò, tác dụng của công tác thi đua khen thưởng.
Đại hội thi đua yêu nước báo nhân dân lần thứ ba giai đoạn 2020-2025 là mốc quan trọng đánh dấu bước phát triển mới.
Của công tác thi đua tại báo Nhân dân, trên cơ sở tiếp nối phát huy truyền thống gần 70 năm qua.
và các thành tích báo nhân dân đã đạt được trong giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín
đề ra phương hướng mục tiêu nhiệm vụ công tác thi đua khen thưởng giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đại hội cũng là dịp để biểu dương, tôn vinh những tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến trong toàn báo nhân dân.
Tại đại hội, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Đã trao tặng huân trường lao động hạng nhì, hạng ba cho 7 cá nhân và 2 tập thể của báo Nhân dân.